Đợt nghỉ lễ này, nhiều người dân tại Hà Nội ngại đi du lịch hay về quê do lo sợ chen chúc nên đã ở lại thủ đô.
Chính vì vậy, tại các điểm vui chơi giải trí, ngày hôm nay 29 tháng 4, đông kín người.
Hôm nay, người dân cả nước chính thức bước vào kỳ nghỉ lễ dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Ghi nhận ở nhiều điểm vui chơi giải trí tại Hà Nội sáng ngày 29 tháng 4 cho thấy lượng người đổ đến rất đông.
Đặc biệt là các gia đình trẻ.
Công viên Thủ Lệ lúc 10 giờ sáng, hàng nghìn người đã đưa con em mình đến vui chơi giải trí.
Rất nhiều du khách đến từ các tỉnh lân cận như Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Bắc Giang, Thái Bình cũng lên Hà Nội vui chơi.
Hôm nay là ngày 30 tháng 4, gia đình chúng tôi không có điều kiện đi chơi xa.
Nhưng khi đến bảo tàng Dân tộc học, được xem các cái chương trình văn hóa của bảo tàng thì tôi cảm thấy rất là vui.
Bởi vì đây là một cơ hội rất tốt để tôi có thể cho các con của mình tìm về với lại cội nguồn.
Tại Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Tổ chức một số hoạt động như múa rối cạn, chơi các trò chơi dân gian.
Và tham gia chơi một số trò chơi dân gian mang tính tập thể như kéo co, đi cà kheo, nhảy bao bố, nối thúng, đồ tượng.
Chương trình giúp cho công chúng có những giây phút nghỉ lễ vui vẻ, đầy ý nghĩa bên người thân.
Cũng như góp phần bảo vệ di sản văn hóa dân tộc.
Hôm nay là ngày 30 tháng 4, bố mẹ cho con đi chơi.
Con rất là vui, con rất là thích những các trò chơi trượt cầu trượt để lặn xuống bơi.
Còn đây là công viên nước Hồ Tây, nơi được mệnh danh là khu công viên nước hàng đầu Hà Nội.
Hôm nay trở thành điểm đến được nhiều du khách lựa chọn.
Mùa hoạt động công viên nước 2017 thì công viên Hồ Tây đã mở rộng diện tích công viên nước.
Để tăng cái không gian thư giãn cho khách hàng.
Đồng thời cùng với nó là công viên Hồ Tây đã.
Tăng cường các tiểu cảnh cũng như là các cây xanh để khách hàng vào đây có thể chụp ảnh.
Bên cạnh hệ thống thiết bị như nhà báo đã ghi nhận là bên cạnh hệ thống thiết bị là tiêu chuẩn châu Âu.
Trong dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này thì thời tiết hết sức là đẹp trên địa bàn Hà Nội.
Cho nên là công viên Hồ Tây kỳ vọng là lượng khách sẽ đạt khoảng độ hơn 20.
Ngàn khách cho 3 ngày nghỉ lễ.
Tại đây du khách được trải nghiệm những giây.
Phút thoải mái khi ngâm mình trong làn nước trong xanh và tận hưởng thư thái trong kỳ nghỉ dài.